Ngày hôm nay, Quân đội Nhân dân Việt Nam vẫn đang viết tiếp những trang sử hào hùng trong công cuộc xây dựng, bảo vệ Tổ quốc, xứng đáng với sự tin yêu của nhân dân.
Tình cảm ấy đơn giản, gần gũi và nằm ngay trong lời ăn tiếng nói, hành động cụ thể hàng ngày của mỗi người lính.
Các anh về mái ấm nhà vui, tiếng hát câu cười, rộn ràng xóm nhỏ.
Có lẽ đây cũng chính là niềm cảm hứng giúp tác giả Hiếu Minh Vũ chụp được khoảnh khắc các chiến sĩ biên phòng đồn Bình Phú.
Huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp tổ chức đưa đón các em học sinh đến trường trong mùa mưa lũ.
Tác phẩm Vì trẻ thơ đoạt giải nhất trong chương trình Vẻ đẹp Việt Nam số 9 tháng 6 với chủ đề Trẻ em mối quan tâm của chúng ta.
Sau khi phát sóng chương trình, tác giả Hiếu Minh Vũ đã nhiệt tình phối hợp cùng ekip ghi lại những hình ảnh mà anh cùng những người bạn trong nhóm nhiếp ảnh của mình đến thăm.
Trao tặng bức ảnh Vì trẻ thơ cho Bộ đội Chỉ huy Biên phòng tỉnh Đồng Tháp.
Em rất vui và bất ngờ.
Khi mình được biết mình là tác giả đoạt giải của tháng 6 là chủ đề "Trẻ em mối quan tâm của chúng ta".
Khi thể hiện cái tác phẩm Vì trẻ thơ, em thấy được cái nội dung ở trong đó, nó cái khoảnh khắc nó thể hiện được cái sự quan tâm lo lắng của tất cả các cấp chính quyền.
Cũng như là đặc biệt là các anh chiến sĩ bộ đội biên phòng.
Phải nói rằng là cái tấm ảnh rất là đẹp và nó có ý nghĩa.
Hết sức là sâu sắc.
Thể hiện được là cái sự gắn bó, tình cảm đoàn kết quân dân.
Và cũng thể hiện được cái phẩm chất của bộ đội Cụ Hồ qua cái học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Đó là cái việc làm của là cán bộ chiến sĩ đơn vị trong những năm vừa qua.
Mỗi khi mùa lũ về.
Là cán bộ chiến sĩ là tổ chức đưa rước học sinh trong mùa lũ để là tạo điều kiện cho các em là đến lớp.
Tình yêu với nhiếp ảnh chính là sợi dây gắn bó những người con Nam Bộ hiền lành chất phác.
Qua góc nhìn của họ, vùng Đồng Tháp Mười luôn ánh lên vẻ đẹp vừa dung dị hiền hòa, vừa đằm thắm rực rỡ.
Điều đó được anh thể hiện, gửi gắm bằng chính những tác phẩm gửi đến tham dự cuộc thi.
Môn nhiếp ảnh nó cũng giúp cho em được đi đó đây và cũng được biết giao lưu với các anh.
Các chú và cũng biết thêm được nhiều bạn bè và học hỏi thêm được nhiều kinh nghiệm.
Em cũng xin cảm ơn chương trình đã để có một chương trình rất là hay, bổ ích.
Tạo điều kiện cho anh em nhiếp ảnh có điều kiện sáng tác cũng như quảng bá tác phẩm đến với công chúng nhiều hơn.
Chương trình cuộc thi ảnh Vẻ đẹp Việt Nam đã và đang là nguồn động viên, cổ vũ sự sáng tạo của các tay máy chuyên và không chuyên trong cả nước.
Đối với những nhiếp ảnh gia như Hiếu Minh Vũ và các bạn của mình.
Chương trình đã trở thành một sân chơi bổ ích dành cho các nhiếp ảnh gia, là nơi giới thiệu, quảng bá về phong cảnh thiên nhiên.
Con người đến với bạn bè khắp mọi miền của Tổ quốc.
Trong tháng 7 năm 2016 là có chủ đề về Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Chúng tôi thấy đây là một cái nội dung mà truyền hình nhân dân đưa ra phải là rất là phù hợp với bối cảnh lịch sử của đất nước trong thời gian hiện tại.
Một cái hình ảnh mà để thể hiện được.
Cái tinh thần, cái uống nước nhớ nguồn của dân tộc ta, biết ơn những anh hùng liệt sĩ đã hy sinh vì Tổ quốc.
Thì tôi nghĩ chúng tôi sẽ cố gắng thật nhiều để ghi lại những hình ảnh của những người thế hệ đi sau.
Và đang gìn giữ những cái thành quả mà cha ông ta đã để lại.
Ekip chương trình cũng muốn gửi lời cảm ơn tới nhiếp ảnh gia Hiếu Minh Vũ và những người bạn của mình.
Vì những đóng góp nhiệt tình mà các anh đã dành cho cuộc thi Vẻ đẹp Việt Nam trong suốt thời gian qua.
Chúc các anh sẽ sáng tác được nhiều tác phẩm để làm đẹp cho đời.
Tô thắm thêm vẻ đẹp quê hương và tình cảm nồng ấm của quê hương Đồng Tháp.
Tri ân những người hy sinh vì Tổ quốc được tổ chức đúng vào dịp Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Có nhiều hoạt động thiết thực kỷ niệm 69 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Hưởng ứng cuộc thi đã có hàng trăm nhà nhiếp ảnh chuyên nghiệp và không chuyên nghiệp.
Gửi hàng trăm khoảnh khắc cảm động thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc ta.
Đối với những người có công với cách mạng, với đất nước.
Trách nhiệm của ban giám khảo là chọn ra được những bức ảnh xuất sắc, bám sát chủ đề.
Ngay sau đây, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự ngắn.
Về hoạt động chấm giải của các thành viên trong ban giám khảo.
Sau khi kết thúc thời hạn nhận ảnh tháng 7 với.
Chủ đề tri ân những người hy sinh vì Tổ quốc.
Ban giám khảo đã khẩn trương bắt tay ngay vào công tác chấm ảnh.
Để lựa chọn 15 tác phẩm xuất sắc vào vòng bình chọn trực tiếp.
Trong số hàng trăm tác phẩm gửi đến chương trình.
Theo nhận xét chung của các thành viên ban giám khảo.
Chủ đề tri ân những người hy sinh vì Tổ quốc là một chủ đề hay nhưng rất khó thể hiện.
Bởi để nắm bắt được những khoảnh khắc sát với nội dung chủ đề.
Đòi hỏi người chụp ảnh phải có cái nhìn mới lạ.
Những hình ảnh, những câu chuyện truyền tải qua bức ảnh.
Phải gợi lên cho người xem những cung bậc cảm xúc khác nhau và phải sát với thực tế. Chủ đề lần này là khá là khó cho các thí sinh bởi vì đây là một cái đề tài nó mang tính nhân văn rất là cao và nó kéo dài trong cả một giai đoạn lịch sử. Có một số ảnh cũng rất là tốt là nói được cái sự chăm sóc đối với những cái thương bệnh binh, những cái người đã từng tham gia chiến đấu để bảo.
Đối với nhiếp ảnh gia Việt Hùng thì chủ đề lần này rất ý nghĩa.
Nhưng sẽ là thử thách cho những người cầm máy.
Bởi các tác giả phải hướng ống kính trực tiếp vào cuộc sống.
Tiếp cận cuộc sống ở nhiều khía cạnh qua những góc nhìn riêng.
Đối với tôi thì những cái bức ảnh đó nó mang lại cảm xúc.
Nó gợi nhớ, có một cảm xúc gì đó với cả người xem.
Ít nhất là tôi là khán giả thì tôi cảm giác là những cái bức ảnh.
Mà nó cảm giác cho ta những cảm xúc.
Sau đấy thì nó sẽ liên quan đến những cái.
Bố cục rồi màu sắc rồi khoảnh khắc.
Điều đặc biệt, chương trình lần này có sự tham gia của giám khảo.
Nghệ sĩ nhiếp ảnh quốc tế, thương binh hạng 3/4 Bùi Đăng Thanh.
Trong giới nhiếp ảnh Việt Nam, có lẽ ông là người duy nhất chụp ảnh bằng một tay.
Bởi cánh tay phải của ông đã bỏ lại nơi chiến trường hơn 40 năm trước.
Với ông, nhiếp ảnh không chỉ là niềm đam mê.
Mà còn là một điều gì đó thiêng liêng, cao quý.
Điều mà ông đang muốn làm thay những người đồng đội đã nằm lại nơi khói lửa đạn bom.
Cái tác phẩm thể hiện về cái vấn đề này.
Thực ra nó là mang cả tính nhân văn sâu sắc.
Cả cách nhìn nhận xã hội và cái cảm xúc của người cầm máy.
Nó phản ánh được rất là chân thực cái cuộc sống hiện tại của dân tộc.
Dành cái sự tri ân đối với người đã hy sinh vì đất nước.
Từ hàng trăm bức ảnh gửi dự thi.
Trải qua quá trình sàng lọc chấm ảnh của ban giám khảo.
Năm tác phẩm xuất sắc nhất đã lọt vào vòng bình chọn.
Tác phẩm số 1.
Đêm tri ân của tác giả Ngô Huy Tịnh, Gia Lai.
Tác phẩm số 2.
Ân Cần của tác giả Trần Thanh Hải, Hà Nội.
Tác phẩm số 3.
Thắp nến tri ân tác giả Đỗ Hiếu Liêm, Bạc Liêu.
Tác phẩm số 4.
Trầm mặc, tác giả Tạ Ngọc Xuân, Hà Nội.
Tác phẩm số 5.
Đam mê, tác giả Nguyễn Xuân Lộc, Hà Nội.
Tác phẩm số 6.
Vòng tay đồng đội, tác giả Đậu Thanh Bình, Hà Tĩnh.
Tác phẩm số 7.
Trở lại sư đoàn, tác giả Nguyễn Quốc Sơn, Hà Nội.
Tác phẩm số 8.
Thăm chồng, tác giả Đinh Công Tâm, Sóc Trăng.
Tác phẩm số 9.
Con của mẹ, tác giả Trần Duy Tình, Bình Dương.
Tác phẩm số 10.
Thăm hỏi động viên thương binh, tác giả Trần Thanh Hải, Hà Nội.
Tác phẩm số 11.
Bộ ảnh lễ truy điệu các thành viên tổ bay Casa, tác giả Đinh Trọng Hải, báo Quân đội Nhân dân.
Tác phẩm số 12.
Lễ truy điệu, tác giả Đậu Thanh Bình, Hà Tĩnh.
Tác phẩm số 13.
Tàn nhưng không phế, tác giả Lê Ngọc Bích, Hà Nội.
Tác phẩm số 14.
Mùa xuân độc lập, tác giả Lê Trung Kiên, Yên Bái.
Tác phẩm số 15.
Kỷ vật, tác giả Trần Duy Tình, Bình Dương.
Dưới đây chúng tôi xin giới thiệu các bước chấm và bình ảnh.
Ban giám khảo chọn ra được 15 bức ảnh.
Từ hàng trăm bức ảnh gửi về dự thi vào vòng.
1 thì ta sẽ tiến hành vòng 2 là vòng ban giám khảo sẽ chọn ra 5 bức ảnh xuất sắc.
Và sau khi chọn 5 bức ảnh xuất sắc rồi, ta sẽ bước vào vòng 3.
Tức là vòng chọn ra hai bức ảnh để làm cơ sở chọn ra được bức ảnh xuất sắc nhất của tháng 7.
Với chủ đề tri ân những người hy sinh vì Tổ quốc.
Chúng tôi xin mời nhà nhiếp ảnh, nhà báo Việt Thanh có đôi lời nhận xét.
Về các bức ảnh đã được chọn vào vòng 1, 15 bức ảnh.
Vì tính chất cuộc thi lần này.
Là một cái chủ đề hết sức là nhân văn và tương đối là khó thể hiện.
Và các ý tưởng rất dễ bị trùng nhau.
Tất nhiên chúng ta cũng không thể đòi hỏi quá cao.
Trong một cái cuộc thi mà phát động trong một thời gian rất ngắn.
Nhưng mà về số lượng hình ảnh và cũng như là chất lượng.
Thì tôi tạm thời là tôi khá yên tâm.
Sau 15 bức ảnh được chọn ra.
Thì hầu hết là đều đáp ứng được tất cả những cái tiêu chí mà chúng ta đã đề ra từ ban đầu.
Về các hoạt động.
Tri ân này, các hoạt động về giúp đỡ những người thương binh liệt sĩ.
Và giáo dục về vấn đề ý thức để chúng ta biết ơn.
Nhớ ơn những cái người đã mang lại cuộc sống ấm no hạnh phúc của chúng ta ngày hôm nay.
Và tôi nghĩ đấy là một cái thành công của cái đợt thi lần này.
Sau đây các thành viên trong ban giám khảo.
Sẽ bình chọn ra 5 bức ảnh xuất sắc nhất của tháng 7.
Với chủ đề tri ân.
Những người hy sinh vì Tổ quốc.
Và mỗi thành viên trong ban giám khảo sẽ có 5 phiếu bình chọn.
Xin mời nghệ sĩ nhiếp ảnh quốc tế Đăng Thanh.
Vâng, thưa anh.
Tôi xin được đề cử 5 bức ảnh để đi tiếp vào vòng 2.
Đó là bức số 13.
Bước số 8.
Bước số 2.
Bước số 5.
Và bộ ảnh mang số 11.
Vâng, cảm ơn nghệ sĩ nhiếp ảnh quốc tế Đăng Thanh.
Xin mời anh Việt Thanh.
Tôi xin đề cử bức ảnh số 5 này.
Và số 2.
Tôi xin được đề cử là số 2.
Và số 14.
Như vậy là các thành viên trong ban giám khảo chúng ta đã bình chọn ra.
Năm bức ảnh theo cái suy nghĩ của mình là tốt nhất trong số 15 bức ảnh.
Và căn cứ theo cái điều lệ của việc chấm giải.
Thì chúng tôi xin công bố 5 bức ảnh.
Trở thành năm bức ảnh xuất sắc nhất của tháng 7.
Với chủ đề tri ân những người hy sinh vì Tổ quốc.
Đó là bức ảnh số 13.
Bức ảnh số 11.
Bức ảnh số 5.
Bức ảnh số 8.
Và bức ảnh số 2.
Trong đó thì là bức ảnh số 8 và bức ảnh số 13.
Là chúng ta nhận được cả ba phiếu đồng thuận của các thành viên trong ban giám khảo.
Tiếp theo chương trình thì chúng tôi rất là muốn nghe ý kiến của các thành viên trong ban giám khảo.
Cảm nhận của các anh, nhận xét của các anh về một trong năm bức ảnh.
Mà các anh thấy rằng là tâm đắc nhất.
Xin mời anh.
Nhà báo Việt Thanh.
Cảm nghĩ của tôi về bức ảnh số 13.
Bức ảnh này cũng đồng thời là bức ảnh được sự đồng thuận của cả ba giám khảo.
Cuộc sống xung quanh chúng ta vẫn tiếp diễn.
Nói về một cái người thương binh.
Đang làm nghề sửa đồ điện.
Tại gia đình.
Mặc dù là anh ta là thương binh phải đi xe lăn.
Nhưng mà anh ta vẫn tiếp tục.
Cái cuộc sống của mình một cách rất có ý nghĩa.
Anh ta đang đóng góp.
Cái sức lao động của anh ta để phục vụ.
Những người xung quanh.
Và phục vụ chính bản thân anh ta.
Thực sự tôi nghĩ đây là một bức ảnh vô cùng xúc động.
Và nó có một cái ý nghĩa hướng về tương lai nhiều hơn.
So với những bức ảnh khác.
Thì tất nhiên đây là.
Chúng ta đang.
Cuộc thi chúng ta đang nhắm vào một cái tình huống cố định.
Bản thân tôi thì tôi vẫn.
Thích hơn khi mà những bức ảnh mà mô tả.
Về cái cuộc sống xung quanh của những người lính mà đã trở về.
Và sau khi thiếu đi một phần của thân thể.
Họ đã hy sinh.
Vì sự độc lập.
Của dân tộc.
Họ vẫn cứ tiếp tục sống.
Vẫn tiếp tục.
Bằng nội lực chính bản thân mình.
Nhờ cậy đến ai.
Thì tôi nghĩ đó là những tấm gương rất là sáng.
Và cái bức ảnh này tôi nghĩ là một bức ảnh có tính giáo dục rất cao.
Đấy là ý kiến của tôi về bức ảnh số 13.
Bức ảnh số 13 này có cái chú thích là tàn nhưng không phế của.
Tác giả Lê Ngọc Bích ở Hà Nội.
Và anh Thanh đã bình cái bức ảnh số 13 này thì tôi cũng.
Rất là mong.
Muốn là có được cái ý kiến của.
Nghệ sĩ nhiếp ảnh quốc tế Đăng Thanh.
Là cũng là một người thương binh.
Anh có những cái cảm nhận của mình.
Như thế nào.
Khi mà xem bức ảnh này.
Theo cái chủ đề của cuộc thi.
Tức là chủ đề về tri ân những người đã hy sinh.
Vì Tổ quốc.
Những người thương binh và những người con em liệt sĩ mẹ Việt.
Nam anh hùng.
Ở đây tôi vẫn thấy ánh lên cái sự lao động.
Cái sự cống hiến tiếp tục.
Cống hiến của họ.
Chính vì thế cho nên bức ảnh số 13.
Cũng tạo cho tôi một cái ấn tượng.
Cái sự tiếp tục cống hiến vươn lên của một người thương binh.
Sau chiến tranh.
Họ có thể là.
Bị mất mát một phần thân thể nhưng họ vẫn còn tiếp tục cống hiến.
Là một cái tấm gương để cho người đời.
Có thể học tập.
Họ không chỉ hưởng cái sự.
Cái sự chăm sóc.
Mà họ tự mình.
Có thể làm được cái việc tạo cho cuộc sống người ta.
Rất là tốt.
Và đặc biệt ở bức ảnh này đứng về phía.
Cái giá trị.
Nghệ thuật của bức ảnh.
Đây là bức ảnh có một cái ánh sáng rất là.
Cách bố cục.
Mặc dù trong cái căn phòng của anh thương binh rất là bề bộn.
Nó bề bộn bởi vì anh ta cũng không có năng lực để có thể dọn dẹp.
Xong cũng thể hiện cái sự công việc, cái sự bề bộn trong công việc.
Ánh sáng đã được tập trung.
Dọi vào cái nhân vật chính và cái công việc của anh.
Ấy đang làm.
Trong căn phòng như thế, giữa cuộc sống bộn bề như thế, anh vẫn tiếp tục lao động.
Và cống hiến.
So trong toàn bộ cái bức ảnh này thì tôi nghĩ là cái bức ảnh này cũng có đạt một cái giá trị nghệ thuật.
Nào đó về mặt nhiếp, về phía nhiếp ảnh.
Mà đánh giá.
Đạt được về.
Chủ đề của bức ảnh rất là rõ ràng.
Chúng ta vừa nghe ý kiến của các thành viên trong ban giám khảo.
Bình luận về bức ảnh số 13.
Và để chúng ta có.
Đầy đủ thông tin hơn nữa.
Chúng tôi rất muốn là ban thư ký.
Kết nối chúng tôi.
Với tác giả.
Của bức ảnh.
Tàn nhưng không phế Lê Ngọc Bích.
Bức ảnh số 13.
Để chúng ta có dịp.
Tìm hiểu hơn.
Cái hoàn cảnh sáng tác.
Cũng như là ý tưởng của tác giả khi thể hiện tác phẩm này.
Vâng, thưa anh có phải là Lê Ngọc Bích không?
Dạ vâng ạ.
Thưa anh, chúng tôi đang ở trường quay của truyền hình nhân dân.
Chúng tôi đang ở trong cái chương trình Bình ảnh vẻ đẹp Việt Nam.
Bức ảnh của anh, vâng, bức ảnh của anh.
Với chú thích là tàn nhưng không phế là được.
Thành viên trong ban giám khảo của chúng tôi đang bình luận về bức ảnh này.
Rất là mong anh trò chuyện.
Với nghệ sĩ nhiếp ảnh.
Anh sẽ có một vài câu hỏi hỏi anh.
Vâng, xin chào anh.
Xin chào tác giả Lê Quảng Bích.
Bức ảnh này tác giả được chụp trong cái.
Hoàn cảnh nào và cái cảm xúc khi mà bạn chụp cái bức ảnh này?
Thì bạn thấy thế nào?
Trung tâm Thương binh nặng Thuận Thành Bắc Ninh. Thì hôm đấy đến gặp trung tâm thì họ có giới thiệu rất nhiều cái tấm gương. Thì sau đi khoảng đến 4 nhân vật thì cuối
Thì gặp chú Tư. Đây là một cái tấm gương khá điển hình và tôi thấy cái nhân vật này là có gương mặt.

mà lại rất là tương trực của một người lý
Mua nhà.

Cho bà con xung quanh để kiếm sống. Một công việc rất là khó khăn nhưng.
Rất là yêu nghề và tôi thấy rất là xúc động. Và tôi vẫn nhớ mãi cái gương mặt rất là đôn hậu của chú.
Chụp ảnh bức này và tôi thấy là đây là một cái tấm gương khá điển hình và tôi đã đặt tên bức ảnh.
Theo cái lời của Bác Hồ, làm nhưng không phế. Vâng, xin cảm ơn anh đã có những chia sẻ về quá trình sáng.
Tác của mình. Vâng, xin cảm ơn chương trình ạ. Thưa anh Việt Hùng, anh có thể cho ý kiến của mình về những cái bức ảnh.
Trong số 5 bức ảnh mà chúng ta vừa bình chọn. Vâng, trong 5 bức ảnh này thực ra có ba cái bức ảnh.
Tôi ấn tượng nhất là nó thể hiện từ quá khứ cho đến hiện tại và tương lai. Cái bức ảnh đầu tiên là cái.
Bức ảnh số 8, một phụ nữ lớn tuổi khi mà đang ở mộ, cũng có thể là chồng, cũng có thể là con.
nào đó nhưng cái cái hình ảnh này nó có thể là một bức ảnh rất là đẹp và rất là đẹp và rất là đẹp và rất là

Cái hiện tại có nghĩa là cái thời bình mà vẫn có những hy sinh thầm lặng của cái chiến sĩ thì cái.
Bộ ảnh này cũng rất là ấn tượng bởi vì lần đầu tiên có bộ ảnh trong cuộc thi Tôi đang làm.
Khảo này mà bộ ảnh cực kỳ thời sự, tổ chức cái tang lễ cho các chiến sĩ đã hy sinh trong cái vụ.
Tai nạn máy bay vừa qua, tức là những cái gì đó hy sinh thầm lặng ở trong thời bình không có nghĩa.
Là chỉ là thời chiến tranh mà chúng ta cũng có những mất mát hy sinh trong thời bình.
Và cái thứ ba thì nó mang tính chất về tương lai và nó cởi mở hơn, đó là chúng ta thấy rằng là khi.
Ở trong cái thương binh thì họ vẫn có những cái mà họ vươn lên trong cuộc sống để có thể làm và kiếm.
Sống như những con người bình thường. Thì tôi nghĩ rằng là nó có ba cả cái tuyến từ quá khứ, hiện tại.
Và tương lai ở số ảnh số 13 là một anh thương binh, anh đang làm công việc để kiếm.
Sống. Tôi cũng rất muốn nghe về cái bức ảnh số 11, bởi vì đây là cái bộ ảnh đầu tiên mà.
Bộ ảnh cũng rất là thời sự. Vâng.
Đề nghị tổ thư ký kết nối với tác giả Đinh Trọng Hải ở báo Quân đội Nhân dân là tác giả.
Của bộ ảnh mà anh Việt Hùng vừa nói để chúng ta có dịp được hiểu, được biết hơn cái cảm xúc của tác.
Giả trong quá trình mà chụp cái bộ ảnh này. Alo. Thưa anh, anh có phải là Đinh Trọng Hải không ạ?
Đúng đấy ạ. Xin anh có thể nói chuyện với các thành viên trong ban giám khảo để nói.
Lên được cái cảm xúc của mình khi chụp bộ ảnh này được không ạ? Dạ được anh ạ. Vâng, xin mời nhà nhiếp ảnh Việt.
Hùng, anh có thể nêu câu hỏi cho tác giả. Tôi được biết là buổi lễ này là cả nước chúng ta đều quan.
Tâm và cũng không phải ai cũng có thể vào đây được chụp ảnh. Thì tôi rất muốn biết là cái cảm xúc của.
Tác giả cũng như là cái khoảnh khắc ấn tượng nhất của tác giả trong cái hôm chụp cái buổi lễ này ạ.
Trong cái buổi tang lễ đấy thì tôi xúc động nhất là hình ảnh những đứa con, những em bé vẫn còn.
Vô tư và hồn nhiên, không biết được rằng là mình đã mất đi một người cha ở trên cuộc đời này. Thì đấy.
Là những hình ảnh mà tôi cảm thấy xúc động nhất. Vâng. Và cái hình ảnh thứ hai đó là những cái hàng người dài đứng ngoài.
Đứng những hàng người dài đứng ngoài tiễn đưa các anh, mặc dù hôm đấy là trời cũng đã có mưa.
Giám khảo và sẽ rất là nhiều người xem đấy ạ. Dạ.
Vâng, xin được cảm ơn anh Việt Hùng. Trong số những bức ảnh mà được lọt vào vòng 2 thì tôi khá ấn.
Tượng với bức ảnh Đam mê, tức là bức ảnh số 5 ấy ạ. Theo như tôi được biết thì hình như nhân vật ở trong bức.
Ảnh này, người mà đang cầm chiếc máy ảnh chính là nhiếp ảnh quốc tế Đăng Thanh, đúng không ạ? Đúng.
Dạ vâng, thế thì không biết được rằng là anh có thể chia sẻ những cái cảm xúc của mình khi mà.
Biết được rằng là mình chính là nhân vật chính ở trong cái bức ảnh này, vô tình lọt vào ống kính của.
Một nhiếp ảnh khác. Khi mà mở một bộ ảnh ra xem thì tôi thực sự là rất là bất ngờ nhìn thấy cái tấm ảnh mà họ đã.
Chụp về mình. Tôi không hề biết là tác giả đã chụp về tôi, không biết họ chụp lúc nào. Nhưng bức ảnh đã.
Mang lại cái ấn tượng rất là đẹp. Tôi nghĩ rằng là tác giả đã đầm mình cùng cái nhân vật ở trong bức ảnh để.
Có được những cái khoảnh khắc đẹp như này. Cái thứ hai là nó mang cái giá trị rất kinh điển của nhiếp ảnh.
Đó là cái khoảnh khắc rất là độc đáo đời thường của một anh thương binh đang lao động nghệ thuật hoặc là.
Theo đuổi một cái sự đam mê nào đó. Và ánh sáng cũng rất là đẹp, bố cục rất chặt chẽ và đặc biệt cái.
Khoảnh khắc rất là độc đáo. Cũng rất nhiều người chụp với tôi, nhưng mà có lẽ đây là một cái bức ảnh.
Mà tôi cho rằng là rất là độc đáo và gần như không hề có một cái sự diễn nào cả. Vì lúc này là.
Tôi cũng lội xuống đấy tập mà cũng đi chụp tôi và các anh học viên, các anh chị học viên cũng như là.
Các nghệ sĩ là cùng mùa xuống lúc nào thì tôi cũng không biết. Đó. Cho nên bức ảnh này tôi cho là bức ảnh mà tôi.
Cũng rất là tâm đắc về cái giá trị nghệ thuật cũng như là cái giá trị nhân văn của bức ảnh rất là tốt.
Muốn hỏi xem là nhiếp ảnh Đăng Thanh có tò mò không biết là tác giả của bức ảnh số 5 là ai không ạ?
Sự hôm nay đi thì rất đông người. Vâng. Tôi không hiểu ai chụp. Vâng, vậy thì ngay bây.
Bây giờ chúng ta sẽ nhờ tổ thư ký kết nối với lại tác giả của bức ảnh số 5. Đấy chính là anh Nguyễn.
Xuân Lộc đến từ Hà Nội. Đó. Alo, dạ đây có phải là số máy của anh Nguyễn Xuân Lộc không ạ? À vâng, đúng rồi chị ạ. Bức ảnh số 5.
Của anh thì được lọt vào vòng 2 của cuộc thi này. Và hiện nay thì nhân vật chính ở trong bức ảnh mà.
Anh chụp ấy ạ, đó chính là nhiếp ảnh Đăng Thanh ạ. Nhiếp ảnh Đăng Thanh rất là muốn nói chuyện và muốn hỏi anh.
Một chút về cái hoàn cảnh cũng như là cảm xúc khi mà anh chụp bức ảnh này ạ. Vâng. Vâng, xin mời nhiếp ảnh.
Đăng Thanh ạ.
Xin chào tác giả Nguyễn Xuân Lộc. Và Tôi rất vui được kết nối với anh từ trường quay của truyền hình.
Nhân dân. Và trong cái cuộc bình chọn ảnh này thì tôi hơi bất ngờ về cái bức ảnh anh đã chụp về.
Tôi trong khi đang tác nghiệp. Vậy thì anh đã làm thế nào để có thể tiếp cận được tác giả trong cái?
Hoàn cảnh như thế này và anh quan sát như thế nào khi anh bấm máy này? Tôi cũng đang mải chụp.
Thì lúc quay sang anh thì thấy rằng là anh đang có một cái tư thế rất là đẹp, tức là.
Và lúc ấy là nó cái tư thế nó thể hiện một cái gì rất là say mê để mà có thể là chụp được cái đối tượng.
Là một thanh niên dân chài, anh ta cúi thấp xuống mặt nước ở một cái tư thế mà cái lúc ấy là.

thế thành ra là tôi thấy rất là cái tư thế rất là đẹp
Tương phản, nó là một sự tương phản giữa anh mái tóc bạc và một cái người thanh niên dân chài.
Đấy, rất là khỏe mạnh. Nó có một sự tương phản.
Nằm trong một cái bối cảnh là một cái không gian cực kỳ đẹp, một dòng suối và xa xa là một cái làng chài và đang có sự hoạt động.
Vâng, xin cảm ơn tác giả.
Vâng, xin được cảm ơn anh Xuân Lộc.
Chúng ta sẽ đến với tiểu mục Câu chuyện sau mỗi bức ảnh.
Trong quá trình tập hợp ảnh thì ban tổ chức đã nhận được các tác phẩm ảnh đơn và phóng sự ảnh.
Trong đó, ban tổ chức đặc biệt chú ý tới bộ ảnh lễ truy điệu các đồng chí hy sinh trong khi đang làm nhiệm vụ bay tìm kiếm cứu nạn tổ bay Casa 212.
Diễn ra trang trọng tại nhà tang lễ Bộ Quốc phòng vào sáng ngày 30 tháng 6 năm.
2016 của tác giả Đinh Trọng Hải, phóng viên báo Quân đội Nhân dân.
Và xin mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi tìm hiểu quá trình tác nghiệp và lắng nghe cảm xúc của tác giả khi thực hiện phóng sự ảnh này.
Trong câu chuyện phía sau bức ảnh lần này, chúng tôi muốn kể về một nhiếp ảnh gia bằng ống kính máy ảnh của mình.
Anh đã có cách tri ân vô cùng đặc biệt với những người ngã xuống vì Tổ quốc.
Anh là Đinh Trọng Hải, phóng viên ảnh của báo Quân đội Nhân dân.
Trong hành trình về nguồn lần này, nhiếp ảnh gia Đinh Trọng Hải đã ghé thăm Côn Đảo với tấm lòng biết ơn, dâng lên từng bia mộ nén tâm hương thành kính.
Giữa chập chờn sóng nước Côn Đảo, nơi mà hơn 22.000 chiến sĩ cách mạng đã hy sinh và nằm lại nơi đây, nữ anh hùng Võ Thị Sáu, người đã gửi vào mùa hoa Lekima một màu thương nhớ bất diệt, gửi tới thế hệ sau một nguồn cảm hứng sống bất tận cùng lòng quả cảm bất khuất kiên trung. Những ngày này thì.
Tôi cũng như rất nhiều đồng bào khác và những thế hệ trẻ đã đến thắp cho những người anh hùng như chị Võ Thị Sáu những nén nhang và để tưởng nhớ công ơn của người chiến sĩ cộng sản năm xưa, cố gắng ghi lại được một số những cái hình ảnh để và nó sẽ là một cái cách truyền tải đến những thế hệ trẻ về cái lòng yêu nước và kiên trung của cha ông ta. Bằng ống kính máy ảnh, nhiếp ảnh gia Đinh Trọng Hải đã thể hiện tấm lòng biết ơn, thành kính.

trong hành trình về nguồn lần này nhiếp ảnh ra đinh trọng hải đã ghé thăm côn đảo với tấm lòng biết ơn dâng lên từng bia mộ nén tầm hương thành kính